Thời tiết trên cả ba miền đất nước đang có những sự chuyển biến không đồng nhất.
Do chịu ảnh hưởng và bị tác động bởi các hình thế thời tiết khác nhau.
Cụ thể như là tại Bắc Bộ, nếu như trong 24 giờ qua, Tây Bắc mưa rông, Đông Bắc nắng nhẹ.
Thì trong 24 giờ tiếp theo, thời tiết sẽ đảo chiều và khác biệt rõ rệt.
Sự thay đổi này xuất phát từ luồng gió ẩm thổi vào đất liền.
Nhiễu động sẽ gây mưa rông cho khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Từ chiều tối và đêm mai, nhưng lại không đủ mạnh để gây mưa cho Tây Bắc.
Vì thế mà trong 24 giờ tới, Tây Bắc chuyển khô ráo.
Còn Đông Bắc thì lại có mưa rông kèm theo lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều mai chưa có quá nhiều thay đổi.
Giao động là từ 30 đến 33 độ tại các tỉnh Đông Bắc và từ 29 đến 32 độ ở Tây Bắc.
Trong khi đó tại Trung Bộ.
Mưa rông cũng sẽ xuất hiện ngay từ chiều tối nay tại Nam Trung Bộ.
Và chiều tối mai tại Bắc Trung Bộ.
Trạng thái thời tiết ổn định sẽ chỉ được duy trì tại các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Bình Định.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Còn nhiệt độ tại Nam Trung Bộ là từ 30 đến 32 độ.
Và từ 30 cho đến 33 độ là mức nhiệt tại Bắc Trung Bộ.
Đến với khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Chiều và tối nay, hai khu vực này tiếp tục có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 60 mm.
Có nơi còn trên 100 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Sau đó từ ngày mai thì mưa tiếp tục có xu hướng gia tăng hơn về cường độ.
Sẽ nhiều điểm xuất hiện mưa vừa mưa to.
Người dân cần hết sức chú ý.
Các hiện tượng nguy hiểm có thể đi kèm.
Nhiệt độ là từ 28 đến 31 độ tại Tây Nguyên và từ 30 đến 33 độ tại Nam Bộ.
Ở trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có gió đông đến đông bắc mạnh cấp 3, cấp 4.
Trời nắng giáo không mưa, nhiệt độ là từ 27 đến 31 độ.
Còn khu vực huyện đảo Trường Sa lại thịnh hành gió Tây Nam có xu hoạt động mạnh dần lên.
Cấp 5, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10.

Có lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
nhiệt độ là từ hai mươi sáu ba mươi một độ

còn khu vực huyện đảo trường sa lại thịnh hành gió tây nam có xu hướng hoạt động mạnh dần lên